Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lai Châu.
Còn ra quyết định truy nã số 01 ngày 12 tháng 1 năm 2021.
Đối với đối tượng Nguyễn Trung Kiên, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Nà Bảo.
Xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu, cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đầu mắt phải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lai Châu.
Cũng ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Sùng A Giao sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Tả Tê, xã Mù Sang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Cao 1m63 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Vàng Văn Thăm, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Thèn Xin, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Cao 1m73 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.